Thực hiện chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Ninh Bình tổ chức trao tặng dê giống và nhiều phần quà cho phụ nữ.
Và học trò nghèo ở biên giới Yên Khương, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Sau thời gian khảo sát thực tế, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thanh Hóa đã hỗ trợ thành lập tổ hợp tác.
Chăn nuôi dê sinh sản cho phụ nữ bản Tứ Chiềng làm chủ, đồng thời hỗ trợ tổ hợp tác 30 con dê giống để phát triển phong.
Trào. Các hộ được hướng dẫn cách làm chuồng trại, tập huấn kỹ thuật chăn nuôi, bảo đảm an toàn dịch bệnh.
Trong suốt quá trình, Hội Liên hiệp Phụ nữ tại cơ sở và đồn biên phòng Yên Khương sẽ thường xuyên kiểm tra.
Giám sát, bảo đảm duy trì và nhân rộng mô hình.
Trong dịp này, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Ninh Bình, đơn vị đồng hành với phụ nữ biên giới xã Yên Khương.
Giai đoạn 2018-2020 đã trao tặng 10 sổ tiết kiệm, 1.000 suất quà gồm quần áo, sách vở và các nhu yếu phẩm cho phụ nữ nghèo và học sinh có hoàn cảnh khó khăn của xã Yên Khương, trao tặng 18 thùng.
Thuốc cho trạm y tế xã.